Kính chào quý vị khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 98 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Xin được chúc các nhà báo và những người đang công tác tại các cơ quan báo chí.
Thật nhiều sức khỏe, luôn mắt sáng lòng trong ngòi bút sắt.
Vâng, thưa quý vị, với chúng tôi, những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Để chúng tôi có thể vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và ngành giao phó.
Vâng, quay trở lại với bản tin ngày hôm nay.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Nguyễn Đức Tài trú tại tỉnh Thanh Hóa vừa bị công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi cho vay lãi nặng.
Ngày 3 tháng 6, Nguyễn Đức Tài tìm gặp một người phụ nữ trú tại phường Trường An, thành phố Huế.
Để đòi nợ. Do chị này không có tiền trả nên đã bị Tài dùng.
trả lời cho cô
Chân mũ bảo hiểm đánh gây thương tích. Nhận được tin báo của bị hại.
Công an phường Trường An phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tp Huế tiến hành xác minh vụ việc và tiến hành bắt giữ Tài.
Bước đầu Tài khai nhận cho người phụ nữ này vay nợ nhưng người này chậm trả nợ.
Theo hạn nên Tài đã tìm đến đánh nạn nhân.
Quá trình củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tp Huế xác định Tài cho vay lãi suất lên đến 730% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 110 triệu đồng.
Ngoài bị khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng, cơ quan công an còn tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý Tài về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày hôm nay 21 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Hai bị cáo gồm Huỳnh Tuấn Duy về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và Nguyễn Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 8 năm 2022, sau khi tổ chức tiệc sinh nhật của Duy tại nhà.
Nhóm bạn của Duy tiếp tục rủ nhau đến quán beer club 139 trên đường Trần Đại Nghĩa.
Thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long để uống rượu tiếp.
Tại đây nhóm bạn của Duy xảy ra đánh nhau với nhóm người tên Nguyễn Ngọc Phát.
Làm bạn của Duy bị thương.
Tức giận, Duy nhờ Tùng trở về nhà lấy khẩu súng loại rulo đã mua trước đó.
Đi tìm nhóm của Nguyễn Ngọc Phát để trả thù.
Duy đã dùng súng bắn vào nhóm thanh niên kia khiến hai người bị thương.
Sau đó Tùng và Duy bỏ trốn đến ngày 3 tháng 8 năm 2022 thì ra đầu thú tại công an thành phố Vĩnh Long.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tuấn Duy 22 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Tùng.
12 năm tù. Sau 2 ngày xét xử chiều.
Qua Tòa án Nhân dân huyện Cẩm Giàng của tỉnh Hải Dương.
Đã tuyên án đối với Phạm Văn Thủy, còn gọi là Thủy Gỗ.
Trú tại thị trấn Cẩm Giang cùng 32 đồng phạm, trong đó có nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cẩm Giang.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Thủy 28 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Sáu tháng tù về tội trốn thuế, tổng hợp hình phạt là 54 tháng tù.
Phạt Nguyễn Ngọc Đường 40 tháng tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
30 bị cáo khác bị xử phạt từ 18 tháng tù cho hưởng án treo.
Đến 51 tháng tù về các tội gây dối trật tự công cộng, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn.
Một bị cáo bị xử phạt 210 triệu đồng về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Theo cáo trạng, với mục đích mua toàn bộ các lô đất của dự án khu dân cư khu Văn Chỉ.
Nghĩa trang liệt sĩ, bể bơi thị trấn Cẩm Giang, huyện Cẩm Giang.
Từ ngày 16 đến ngày 29 tháng 9 năm 2022, Phạm Văn Thủy trú tại thị trấn Cẩm Giang.
Trực tiếp chỉ đạo 25 đối tượng khác có các hành vi vi phạm pháp luật.
Cản trở người dân đến xem đất và mua hồ sơ tham gia đấu giá quyền sử dụng đất.
Trong thời gian mở bán hồ sơ đấu giá quyền sử dụng đất thuộc dự án.
Nguyễn Ngọc Đường thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cẩm Giang.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật.
Đồng thời bao che, có hành vi giúp sức cho Phạm Văn Thủy cùng các đối tượng khác.
Thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, Thủy và các đối tượng khác đã mua hóa đơn để trốn thuế trong quá trình thi công dự án.
Hệ thống camera an ninh được gọi là tai mắt giúp cho lực lượng công an quản lý.
Giám sát tốt địa bàn cơ sở.
Thực tế trên các tuyến đường hay là những khu vực có lắp camera an ninh.
Tình hình an ninh trật tự chuyển biến tích cực.
Dữ liệu camera ghi lại giúp cho cơ quan chức năng nhận định.
Đánh giá đúng, phục vụ tốt công tác điều tra, truy xét, xử lý đối tượng gây án.
Hiện nay tại Hà Nội, mô hình camera an ninh đã phát huy hiệu quả.
Và được nhân rộng lắp đặt tại nhiều địa bàn trọng điểm.
Ghi nhận tại làng nghề Hữu Bằng, huyện Thạch Thất.
Hữu Bằng là một xã nằm ở phía đông nam huyện Thạch Thất.
Là nơi tập trung dân số cao nhất huyện Thạch Thất với hơn 19.000 nhân khẩu.
Do đặc điểm làng nghề sản xuất đồ gỗ.
Nên xã Hữu Bằng luôn tập trung số lượng lớn người từ những nơi khác về đây làm ăn buôn bán.
Chính vì vậy mà tình hình an ninh trật tự cũng luôn tiềm ẩn phức tạp.
Nơi tập trung dân số cao nhất huyện khoảng hơn 19.000 nhân khẩu thường trú.
Và trong đó có một số lượng lớn các cái công nhân đến làm việc tại các xưởng.
Thì nơi đây do tâm lý chủ quan của người dân thường xuyên là cái việc mà bảo vệ tài sản thì vẫn còn lơ là.
Từ ngày có hệ thống camera an ninh được lắp đặt tại khu vực con ngõ này.
Người dân đã thấy yên tâm về tình hình an ninh trật tự.
Chị Nguyễn Bích Phượng, chủ một cơ sở sản xuất đồ gỗ tại làng nghề Hữu Bằng.
Đã nhận thức được lợi ích của các mắt cam trong đảm bảo an ninh trật tự.
Chị đã lắp đặt camera tại cơ sở của mình.
Và sau đó chị đã ủng hộ việc tích hợp mắt cam của gia đình vào hệ thống camera an ninh chung của toàn xã.
chị nguyễn bích phượng chủ một cơ sở sản xuất đồ gỗ tại làng nghề hữu bằng
Tình hình an ninh trật tự của trên địa bàn mình là rất tốt, đảm bảo là nhiều cái tốt từ ngày có các anh công an về và có cái camera an ninh này nữa.
Với sự đồng tình ủng hộ của các hộ dân, đến nay hệ thống camera an ninh đã được phủ kín các khu dân cư, địa bàn trọng điểm tại địa bàn xã Hữu Bằng.
Lực lượng công an xã ghi nhận hệ thống camera an ninh đã có tác dụng tốt trong việc răn đe.
Ngăn chặn các đối tượng có ý định thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt là loại tội phạm.
Như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Lắp đặt hệ thống camera để có thể trích xuất các cái hình ảnh, các cái thông tin để phục vụ cho cái công tác điều tra khám phá và phòng chống tội phạm. Để.
Một số đối tượng mà khi nhìn thấy hệ thống thì cũng đã giảm đi cái tâm lý mà muốn phạm tội trong cái việc mà trộm cắp tài sản trên địa bàn xã.
Rất nhiều giải pháp mà lực lượng công an đang triển khai với mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự ngay từ địa bàn cơ sở.
Trong đó đưa vào khai thác.
Hệ thống camera an ninh chính là một giải pháp đang phát huy hiệu quả tại làng nghề Hữu Bằng và nhiều địa bàn cơ sở khác.
Kính chào quý vị và các bạn đến với bản tin Nhịp sống 24/7.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 6, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ lấy lời khai với nhóm Huỳnh Khải Minh, 18 tuổi, ngụ quận 3.
Nguyễn Văn Minh Hoàng, 17 tuổi, ngụ quận Tân Bình, cùng 20 đối tượng khác để điều tra về hành vi dùng hung khí.
Xăng tự chế đánh nhau trên địa bàn. Chỉ vì tiếng nẹt bô xe gắn máy mà hai nhóm thanh thiếu.
các hệ thống camera an ninh chính là một giải pháp đang phát huy hiệu quả tại làng nghề hữu bằng và nhiều địa bàn cơ sở khác
Vào tối cùng ngày, nhóm đối tượng bị tổ tuần tra 363 công an tp Hcm phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng khác cũng lần lượt trình diện.
Công an quận 11 cho biết, các thanh thiếu niên này đều có độ tuổi rất nhỏ nhưng manh động liều lĩnh.
Nhiều người trong số này thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình trong dịp nghỉ hè.
Bên cạnh việc đấu tranh triệt phá nhiều đường dây mua bán, vận chuyển ma túy từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh còn kịp thời phát hiện, ngăn chặn hàng trăm ký ma túy tổng hợp.
Thuốc lắc thành phẩm được các đối tượng bào chế, sản xuất, thẩm lậu ra ngoài xã hội.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Công an tp Hcm phát hiện thông tin về một đường dây bào chế mua bán ma túy tổng hợp.
Có tính chất xuyên quốc gia, hoạt động liên tỉnh.
Xét thấy tính chất phức tạp, đặc biệt nghiêm trọng của vụ.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại. Phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã và đang phát triển sâu rộng, góp phần giảm thiểu tình trạng hiến máu ở các tỉnh miền Tây hiện nay.
Bên cạnh đó, phát huy tinh thần nhân ái yêu thương và chia sẻ khó khăn đối với cộng đồng.
Thưa quý vị, luật đất đai sửa đổi cần hoàn thiện cơ chế chính sách về tài chính đất đai.
Có chính sách điều tiết chênh lệch địa tô, quy định cụ thể nguyên tắc, phương pháp định giá đất.
Đây là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm cho ý kiến khi thảo luận tại hội trường.
Về dự án luật đất đai sửa đổi trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay.
Cho rằng vấn đề xử lý chênh lệch địa tô đối với đất đai của người dân đang tiềm ẩn nhiều bất công trong xã hội.
Đại biểu đề nghị luật đất đai sửa đổi lần này cần quy định hướng tới xóa bỏ bất công từ lợi ích do chênh lệch địa tô.
Bằng cách làm rõ nguyên tắc, phương pháp xác định giá đất trong dự thảo luật.
Đất đai là tài sản lớn nhất của quốc gia.
Và để khơi dậy tiềm năng, phát huy cao nhất giá trị nguồn lực đất đai.
Kiên quyết khắc phục tình trạng tham nhũng tiêu cực, khiếu kiện trong đất đai.
Đầu cơ và sử dụng đất đai lãng phí thì cần phải xử lý được hai vấn đề lớn, đó là chênh lệch địa tô và giá đất.
Tôi đề nghị cơ quan soạn thảo nghiên cứu quy định rõ trong luật mục đích sử dụng đất được dùng làm căn cứ.
Là mục đích đang sử dụng hay là mục đích sử dụng trong tương lai.
Tại điểm D, các yếu tố khác ảnh hưởng đến giá đất, tôi đề nghị ban soạn thảo quy định rõ cụ thể các yếu tố khác ảnh hưởng đến giá đất là các yếu tố nào.
Là rất khó xác định giá thị trường là bởi vì chúng ta chưa đưa ra một cái quy trình xác định giá thị trường.
Hoặc chúng ta trong dự thảo luật lần này chúng ta cũng chưa có đưa ra một cái trình tự về lập cái báo cáo tái định cư.
Chúng ta có nêu các bước tái định cư nhưng chúng ta lại chưa quy định là cái nội dung của báo cáo tái định cư nó gồm những cái gì.
Và nó lập ở cái thời điểm nào?
Và nó phải xảy ra là trước khi được xác định giá đền bù là thời điểm nào.
Thành ra là khi chúng ta không quy định rõ cái phần này thì cái việc chúng ta sẽ lúng túng ở trong cái việc mà xác định giá đền bù.
Theo cơ chế giá thị trường rồi là cũng như là xác định cái việc mà cuộc sống để đánh giá người ta thế nào là tốt hơn.
Đại biểu đề nghị tiếp tục đánh giá để quy định hoàn thiện các phương pháp xác định giá đất.
Bởi hiện nay, trong 4 phương pháp theo quy định hiện hành có vướng mắc khó khăn, lúng túng trong quá trình thực hiện.
Giá đất là nội dung quan trọng, ảnh hưởng lớn đến tất cả các tổ chức cá nhân.
Cần được phải quy định trong luật để tránh cách áp dụng phương pháp khác nhau.
Dẫn đến giá khác nhau và trở thành nguyên nhân gây tranh chấp khiếu kiện về đất đai.
Đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục nghiên cứu cải tiến phương pháp định giá đất.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và nhà đầu tư.
Bảo đảm thực hiện theo nguyên tắc thị trường khi mà những phương pháp quy định trong dự thảo luật.
Đều là những phương pháp đã áp dụng từ trong Luật Đất đai năm 2013 nhưng chưa giải quyết được vấn đề này.
Ngoài ra, đại biểu đề nghị làm rõ chức năng nhiệm vụ của Hội đồng thẩm định giá đất.
Bổ sung quy định trong một số trường hợp đơn vị tư vấn xác định giá đất trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Có chức năng tư vấn, xác định giá đất và chịu trách nhiệm với kết quả thực hiện.
Nhằm để địa phương chủ động kịp thời quản lý và triển khai thực hiện các dự án ở địa phương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã có văn bản gửi các đơn vị thành viên là Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Công ty mua bán điện, Ban quản lý dự án điện 1, 2, 3, Trung tâm dịch vụ sửa chữa EVN.
Các công ty, nhà máy điện trực thuộc EVN, các ban của EVN yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân để xảy ra thiếu điện.
Nội dung này được EVN chỉ đạo sau khi Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Ủy ban có văn bản.
Về công tác cán bộ tại tập đoàn EVN.
Trong đó có nội dung yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm việc để xảy ra các vấn đề trong điều tiết.
Cung ứng điện và thực hiện chức trách nhiệm vụ trong thời gian qua đối với các cán bộ.
Thực hiện chỉ đạo này, EVN yêu cầu Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia kiểm điểm trách nhiệm tập thể, cá nhân.
Liên quan đến công tác tính toán, dự báo nhu cầu, huy động tổ máy điều tiết, điều độ vận hành hệ thống điện.
Điều hành thị trường điện.
Công ty mua bán điện được giao kiểm điểm trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan đến công tác đàm phán.
Ký kết hợp đồng mua bán điện, giám sát việc thực hiện hợp đồng thanh toán tiền điện.
EVN yêu cầu Ban Quản lý Dự án Điện 1, 2, 3 kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân liên quan đến đầu tư xây dựng các công trình nguồn lưới điện.
Trung tâm dịch vụ sửa chữa và các công ty nhà máy điện trực thuộc EVN kiểm điểm trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan đến quản lý.
Vận hành tối ưu tổ máy, việc báo cáo đề xuất cơ chế huy động tổ máy, chấp hành quy trình vận hành, công tác sửa chữa bảo dưỡng.
Các ban khác của EVN được yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân về thực hiện chức năng, nhiệm vụ liên quan đến quy hoạch, công tác dự báo nhu cầu.
Kế hoạch vận hành hệ thống điện, thị trường điện, đảm bảo nhiên liệu đầu tư xây dựng, công tác mua sắm thanh toán, việc điều tiết cung ứng điện, tiết kiệm điện.
Tổng giám đốc yêu cầu các đơn vị trực thuộc các ban EVN khẩn trương thực hiện báo cáo EVN kết quả trong ngày 21 tháng 6 năm nay.
Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa thông báo thay đổi giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều hành mới và giá mới được áp dụng bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 6. Cụ thể, xăng E5 RON 92 giữ nguyên ở mức 20.870 đồng một lít, xăng RON 95 thì ở mức là 22.010 đồng một lít. Trong khi đó,
cụ thể xăng e năm ron chín mươi hai giữ nguyên ở mức hai mươi tám trăm bảy mươi đồng một lít
xăng ron chín mươi năm giữ nguyên ở mức hai mươi tám trăm bảy mươi đồng một lít
Xăng dầu. Và trong bối cảnh khó khăn chung của các ngành hàng xuất khẩu thì nhóm nông sản, đặc biệt là rau quả nổi lên với điểm sáng khi liên tục bứt phá. Chỉ tính.
trong khi đó giá dầu diesel tăng một trăm năm mươi đồng một lít lên mười tám một trăm bảy mươi đồng một lít
giá dầu hỏa tăng một trăm ba mươi đồng một lít lên mười bảy chín trăm năm mươi đồng một lít
dầu ma rút giảm một trăm ba mươi đồng một kg xuống còn mười bốn năm trăm chín mươi đồng một kg
như vậy xăng trong nước có lần thứ hai giữ nguyên giá liên tiếp

cơ quan quản lý không chi quỹ bình ổn với các mặt hàng xăng dầu

Của các chuyên gia bán lẻ, tình hình có được.
Cải thiện hay không phụ thuộc khá nhiều.
Vào khách quốc tế. Mặt bằng kinh doanh.
Ở khu trung tâm thường bán các mặt hàng.
Cao cấp, nhắm đến khách quốc tế và.
Phụ thuộc vào nhóm khách hàng này.
Mặt bằng các tuyến phố trên vẫn sẽ.
Thu hút khách trong tương lai vì giá trị hình ảnh.
Mà nó mang lại. Tuy nhiên, các nhà bán lẻ.
Sẽ không mở dàn trải nhiều cửa hàng như trước.
Khi mà làn sóng kinh doanh trực tuyến đang lên ngôi. Bước vào mùa vải, hàng loạt các sạp trái cây tại chợ truyền thống.
Lẫn siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh đều ngập tràn các loại vải.